Thưa quý vị, như tin đã đưa vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Nguyên Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai Nguyễn Quốc Anh và 7 bị cáo trong vụ án nâng khống giá thiết bị tại Bệnh viện Bạch Mai.
Tám bị cáo trong vụ án này cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Quốc Anh đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Trong số 8 bị cáo có 4 bị cáo nguyên là cán bộ lãnh đạo của Bệnh viện Bạch Mai.
Gồm Nguyễn Quốc Anh, nguyên giám đốc, Nguyễn Ngọc Hiền, nguyên phó giám đốc, Trịnh Thị Thuận, kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán.
Lý Thị Ngọc Thủy, Phó trưởng phòng Tài chính kế toán.
Bốn bị cáo còn lại gồm Phạm Đức Tuấn, Ngô Thị Thu Huyền, Trần Lê Hoàng và Phan Minh Dung.
Bị cáo Thủy được tòa chấp nhận cho xét xử vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, quá trình triển khai thực hiện đề án ký hợp đồng liên doanh liên kết tại Bệnh viện Bạch Mai.
Bị cáo Quốc Anh cùng các bị cáo khác đã lợi dụng chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mình.
Thực hiện không đúng các quy định của pháp luật.
Bị cáo Trần Lê Hoàng, Phan Minh Dung đã chấp nhận đã cấp chứng thư thẩm định giá.
Xác định robot Rosa hỗ trợ phẫu thuật thần kinh sọ não 39 tỷ đồng trái quy định.
Tạo điều kiện cho công ty cổ phần công nghệ y tế BMS tham gia liên doanh liên kết với Bệnh viện Bạch Mai.
Triển khai lắp đặt robot Rosa với giá 39 tỷ đồng không đúng thực tế.
Cụ thể, ngày 20 tháng 2 năm 2017, công ty VFS ban hành chứng thư thể hiện robot Rosa có giá 39 tỷ đồng.
Tuy nhiên, 3 ngày sau, loại robot này mới được nhập khẩu từ Pháp với giá 7,4 tỷ đồng, bao gồm cả thuế.
Trả lời thẩm vấn tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Quốc Anh đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Và khai nhận đã nhận quà tặng 100 triệu đồng và 10.000 đô la Mỹ quà tặng Tết của nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Giám đốc công ty công nghệ y tế BMS. Dự kiến phiên tòa sẽ dự kiến diễn ra trong 2 ngày.
Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Đồng Hữu Phan Thiên Quốc.
Chú tại tỉnh Đồng Nai 18 năm tù về tội giết người.
vào ngày hôm qua tòa ninh dân tỉnh đồng nai đã tuyên phạt bị cáo đồng hữu phan thiên quốc
Chồng Quốc kết hôn và sống chung như thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Ngày mười tháng 10 năm 2017, vợ Quốc đưa con trai mới xuất viện về nhà cha mẹ ruột là ông Đinh Văn Đức.
Ở thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai để tiện chăm sóc.
Quốc không được thông báo nên tức giận và đến nhà ông Đức gặp vợ gây gổ.
Trong lúc xô xát, Quốc đã dùng dao cắt trúng cổ bố vợ khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó đến công an đầu thú.
Trong quá trình điều tra, Quốc có biểu hiện của người bị tâm thần và phải điều trị bắt buộc.
Đến năm 2021, tình trạng của bị cáo Quốc đã ổn định, có đủ khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Nên tiến hành phục hồi điều tra và xác định các hành vi phạm tội.
Liên quan đến vụ việc dùng đinh bảo hành bé gái 3 tuổi.
Công an tp Hà Nội cho biết cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng.
Nguyễn Trung Huyên để làm rõ hành vi giết người.
Xác định đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, vào ngày hôm qua.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã tiến hành tiếp nhận vụ án từ Công an huyện Thạch Thất.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các đơn vị có liên quan để điều tra.
Huyền còn bị tình nghi đã hành hạ bé gái 3 tuổi 4 lần bằng nhiều thủ đoạn tàn nhẫn.
Lần gần đây nhất là vào khoảng 8 giờ ngày 17 tháng 1.
Khi chỉ có hai người ở nhà thì Huyên hỏi, xong bé gái không trả lời.
Nên đã tát và dùng đinh hành hạ cháu bé.
Hoàng Văn Công và Đoàn Văn Công đều trú tại thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Có hành vi mua bán và sản xuất pháo nổ trái phép.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Ra quyết định tạm giữ hình sự.
Trước đó, hai đối tượng bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 9 kg pháo đi tiêu thụ.
Tại khu vực phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Đoàn Văn Công, lực lượng chức năng thu giữ thêm nhiều dụng cụ.
Để sản xuất pháo.
Được đối tượng cất giấu tại phòng ngủ.
Quá trình đấu tranh, Đoàn Văn Công khai nhận.
Thông qua mạng xã hội, đối tượng này đã đặt mua nguyên liệu.
Và tìm cách thức chế tạo pháo nổ trái phép để bán kiếm lời.
Vâng, thưa quý vị, xin được nhắc lại rằng.
Pháo nổ là mặt hàng cấm.
Do vậy, tất cả các hành vi sản xuất, buôn bán, vận chuyển, tàng trữ mặt hàng này.
Sẽ bị xử lý hình sự khi đảm bảo yếu tố định lượng.
Tuy nhiên, vụ việc tại Quảng Ninh vừa đề cập.
Cũng như rất nhiều vụ việc được phát hiện thời gian trước đó.
Đã cho thấy cứ đến hẹn lại lên cận Tết Nguyên đán.
Tại một số địa phương, đặc biệt là tại các tỉnh, thành phố.
Tiếp giáp với khu vực biên giới.
Tội phạm buôn bán tàng trữ pháo nổ trái phép lại gia tăng hoạt động.
Đây là đối tượng Sùng A Thanh, trú tại huyện Bát Sát, Lào Cai.
Vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ khi vận chuyển 132 kg pháo lậu.
Tuy nhiên, A Thanh chỉ là người vận chuyển thuê, am hiểu địa bàn.
Các đối tượng đầu nậu thường không xuất hiện hay trực tiếp tham gia.
Mà sử dụng mạng xã hội, điện thoại để điều hành việc vận chuyển phân phối. Mình lấy hộ để anh ấy đi biếu tặng cho các anh. Mình biết là mình buôn hàng cấn này sai rồi. Cái lần này mình rút luôn bản thân rút kinh nghiệm, không bao giờ làm sai một lần nào.
Điều đáng chú ý, những hành vi buôn bán tàng trữ pháo nổ.
Ngày càng có biểu hiện tinh vi, kín đáo nhằm qua mặt cơ quan chức năng.
Như trong vụ việc này, Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã bắt quả tang 6 đối tượng vận chuyển 384 cây thuốc lá các nhãn hiệu.
Nhưng đi kèm với đó là gần 500 kg pháo nổ.
Và càng gần Tết, tại những địa bàn giáp biên, hoạt động của tội phạm càng phức tạp và tinh vi hơn.
Đội quản lý chính cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện và lãnh đạo công an huyện.
Ban hành các kế hoạch về cao điểm vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cũng như phòng chống các hành vi sai phạm về pháo, kết hợp với việc tuyên truyền trên các hệ thống loa đài.
Phát tờ rơi và các băng rôn khẩu hiệu để vận động bà con nhân dân là.
Không vi phạm các cái hành vi liên quan đến vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và pháo.
Lào Cai là một tỉnh biên giới phía Bắc, có 182 km đường biên giới giáp Trung Quốc.
Trong đó trên 100 km đường biên giới là sông suối. Cùng các cửa khẩu quốc tế, cửa khẩu phụ.
Với nhiều lối mở thí điểm xuất khẩu nông sản và nhiều lối mòn tự phát dọc biên giới.
Đây là áp lực không hề nhỏ trong việc phát hiện.
Bắt giữ các đối tượng buôn bán vận chuyển pháo nổ qua biên giới.
Vì vậy, công tác tuyên truyền, vận động nhân dân được đặt lên hàng đầu. Chúng tôi tập trung vào hai nhóm đối tượng chính, đó là đối tượng người dân tộc và những đối tượng ngoài xã hội. Đối.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, hoạt động buôn bán vận chuyển pháo nổ.
Trái phép dự báo còn diễn biến hết sức phức tạp.
Chủ động nắm chắc tình hình, Công an tỉnh Lào Cai tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tạo ra nhiều vòng kiểm soát, kịp thời ngăn chặn các đối tượng buôn bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép.
Không cho di chuyển sâu vào nội địa.
Với quy mô hơn 380 tỷ đồng, một đường dây cá độ bóng đá vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Sau đối tượng có liên quan cùng chú tại huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã bị khởi tố.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Ngọc Hải và Trần Lập. Nhóm này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác.
Rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các con bạc cá cược, cấu kết chặt chẽ, phân chia vai trò cụ thể.
Giao dịch chính trong việc tổ chức đánh bạc là sử dụng mạng xã hội để trao đổi thông tin nhằm đối phó với cơ quan công an.
Ngoài ra các đối tượng còn móc nối với người ngoại tỉnh.
Hàng ngày số tiền giao dịch bóng đá là khoảng 2 đến 3 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm bị triệt phá, tổng số tiền giao dịch trong đường dây này là hơn 380 tỷ đồng.
Theo Đại sứ quán Anh tại Việt Nam, Vương quốc Anh đã gửi lời cảm ơn Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an Việt Nam.
Đã hỗ trợ bắt giữ tội phạm xâm hại tình dục trẻ em bị truy nã quốc tế.
Trước đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an Việt Nam với sự hỗ trợ của Cơ quan Phòng chống tội phạm Quốc gia Anh.
Đã bắt giữ thành công một tội phạm 77 tuổi liên quan đến tội danh.

Việc bắt giữ này được thực hiện vào ngày 18 tháng 1 tại Việt Nam dựa trên yêu cầu của Cục Cảnh sát của Cảnh sát Scotland.
Vương quốc Anh và theo lệnh truy nã của Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế.
Các cơ quan chức năng đang tiến hành để đưa tội phạm trở lại Scotland.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.

năm một nghìn chín trăm tám mươi năm hộ khẩu thường chú tại tổ hai mươi một nay là tổ mười năm phường mai dịch quận cầu giấy thành phố hà nội về tội giết người
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Phạm các tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát kinh tế công an tp Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Thành Nam, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 9, cụm 2, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Quang Ngọc, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xóm Bún, xã Ân Nghĩa, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Bị công an huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã về các tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và đưa hối lộ.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng.
Truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.